trước đó bộ kế hoạch và đầu tư đã gọi báo cáo gửi quốc hội về một số nội dung liên quan đến nhóm vấn đề chất vấn
Bộ trưởng Kế hoạch và Đầu tư chia sẻ. Theo Bộ trưởng, hiện nay các vấn đề này đang được các bộ ngành tính toán và chưa đưa ra một kịch bản cụ thể. Các kịch bản đã được xây dựng nhưng tạm thời chưa báo cáo Quốc hội tại kỳ họp này mà cần thời gian để tính toán kỹ lưỡng và báo cáo các cấp thẩm quyền trước khi đưa ra trình Quốc hội.
Tuy nhiên, Bộ trưởng Kế hoạch và Đầu tư nhấn mạnh sẽ lưu ý các vấn đề đại biểu Hiền chia sẻ trong quá trình xây dựng chương trình. Trước đó, Bộ Kế hoạch và Đầu tư đã có báo cáo gửi Quốc hội về một số nội dung liên quan đến nhóm vấn đề chất vấn. Bộ Kế hoạch và Đầu tư cũng đề cập đến các giải pháp dự kiến của chương trình phục hồi và phát triển kinh tế xã hội. Theo Bộ Kế hoạch và Đầu tư, sự hồi phục kinh tế thế giới phụ thuộc vào diễn biến của dịch COVID-19.
Tiến độ tiêm vaccine, phát triển thuốc đặc trị và phối hợp với quốc tế.
Đồng thời cũng tiềm ẩn nhiều rủi ro về ổn định tài chính, tiền tệ, lạm phát.
Thiếu hụt nguồn cung và năng lượng, thiên tai, biến đổi khí hậu.
Trong nước, dịch bệnh ảnh hưởng cả trong ngắn, trung và dài hạn.
Tác động đến tất cả các khía cạnh y tế, an sinh xã hội, kinh tế, văn hóa.
Nền kinh tế đối mặt với không ít rủi ro, thách thức về ổn định kinh tế vĩ mô.
Các cân đối lớn, lao động, việc làm, lạm phát, nguyên vật liệu đầu vào, an sinh, an ninh và trật tự xã hội.
Thời gian qua với sự đồng hành của Quốc hội, Chính phủ ban hành nhiều chính sách, giải pháp.
Huy động mọi nguồn lực hỗ trợ người dân, doanh nghiệp vượt qua khó khăn của dịch bệnh.
Nhưng quy mô các chính sách hỗ trợ còn tương đối thấp, chủ yếu tác động về phía cung.
Chưa có giải pháp tổng thể cùng với nguồn lực mạnh mẽ hỗ trợ cho người dân, người lao động.
Doanh nghiệp thúc đẩy phục hồi đồng bộ cả về phía cung và phía cầu của nền kinh tế.
Bộ Kế hoạch và Đầu tư cho rằng nếu không có chính sách hỗ trợ kịp thời với quy mô đủ lớn.
Thời gian đủ dài, phạm vi đủ rộng, nền kinh tế không thể sớm phục hồi và tăng trưởng.
Từ đó, ảnh hưởng đến thực hiện các mục tiêu hàng năm, 5 năm, 10 năm, làm suy yếu thành quả.
Nỗ lực của cả đất nước sau hơn 35 năm đổi mới, nguy cơ tụt hậu so với khu vực và thế giới.
Đến nay dịch bệnh đã dần được kiểm soát.
Chính phủ đã ban hành nghị quyết 128 NQCP ngày 11 tháng 10 năm 2021 để chủ động chuyển sang.
Phòng chống, thích ứng linh hoạt, an toàn hiệu quả dịch COVID-19, đưa đất nước chuyển sang trạng.
Bình thường mới sớm nhất có thể.
Nghị quyết ngay lập tức có tác động tích cực đến người dân, doanh nghiệp và nền kinh tế.
Do vậy, việc xây dựng chương trình phục hồi và phát triển kinh tế xã hội tại thời điểm này.
Là hết sức phù hợp và cấp thiết, nhằm tập trung hỗ trợ nền kinh tế sớm vượt qua khó khăn.
Thúc đẩy tăng trưởng và phát triển, sớm trở lại trạng thái bình thường mới.
Không lỡ nhịp xu thế phục hồi và phát triển của thế giới.
Căn cứ các nghị quyết phiên họp chính phủ thường kỳ vào tháng 6, tháng 8 và tháng 9.
Và chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ, Bộ Kế hoạch và Đầu tư đã chủ động, khẩn trương phối hợp.
Với các bộ ngành địa phương, tham vấn các đối tác phát triển, hiệp hội doanh nghiệp.
Ngành hàng, chuyên gia, nhà khoa học trong nước và quốc tế, khẩn trương xây dựng và hoàn thiện dự thảo.
Chương trình phục hồi và phát triển kinh tế xã hội.
Mục tiêu của chương trình bám sát quan điểm, định hướng của Đảng.
Tại Hội nghị Trung ương 4 khóa 13, nghị quyết số 16 2021 QH 15 của Quốc hội.
Về kế hoạch phát triển kinh tế xã hội 5 năm 2021-2025, chỉ đạo của Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ.
Tập trung vào các giải pháp, chính sách hỗ trợ khắc phục khó khăn trong ngắn hạn của người dân, doanh nghiệp.
Phục hồi và củng cố nền tảng, đồng thời tạo đà tăng trưởng kinh tế xã hội trong tương lai.
Chương trình dự kiến đề ra các nhóm nhiệm vụ, giải pháp chủ yếu như.
Giải pháp tổng thể mở cửa nền kinh tế gắn với phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Giải pháp về an sinh xã hội và hỗ trợ việc làm.
Giải pháp về phục hồi doanh nghiệp, hợp tác xã, hộ kinh doanh.
Giải pháp phát triển kết cấu hạ tầng, nhất là cơ sở hạ tầng chiến lược, khơi thông nguồn lực xã hội cho đầu tư phát triển.
Giải pháp về quản trị rủi ro gắn với ổn định kinh tế vĩ mô, bảo đảm các cân đối lớn.
Giải pháp về cải cách thể chế, cải cách hành chính, thủ tục hành chính, nâng cao năng lực, hiệu quả hoạt động của bộ máy hành chính nhà nước.
Hiện nay dự thảo chương trình vẫn đang trong quá trình hoàn thiện.
Bộ Kế hoạch và Đầu tư đang phối hợp với Bộ Tài chính, Ngân hàng Nhà nước dự kiến kinh phí, phương án huy động, phân bổ và sử dụng nguồn lực.
Bao gồm cả chính sách tài khóa và tiền tệ để hỗ trợ phục hồi và phát triển kinh tế xã hội.
Thưa quý vị, hàng nghìn người dân đang điêu đứng đói khổ vì Covid-19.
Bộ trưởng Bộ Lao động Thương binh và Xã hội rà soát, cắt bỏ 60% các thủ tục rườm rà không cần thiết.
Phải chấp nhận rủi ro, cắt giảm mạnh thủ tục để tiền hỗ trợ đến được tay người dân một cách nhanh nhất.
Phát biểu tại buổi làm việc, ông Đào Ngọc Dung khẳng định sẽ giản lược tối đa thủ tục, điều kiện, làm sao cho đơn giản, thông thoáng nhất.
Chẳng hạn với gói hỗ trợ trước, thủ tục tiếp nhận, xem xét và giải quyết các hồ sơ là 4 ngày.
Nay chỉ cần rút xuống là một ngày, cùng lắm là 2 ngày phải giải quyết trả lời.
Nếu như trước đây cho tạm dừng đóng bảo hiểm phải có 4 thủ tục, nhưng tinh thần hiện nay là cái gì luật không bắt buộc thì không cần.
Thậm chí, để đẩy nhanh tiến độ triển khai gói hỗ trợ này, Trung ương sẽ ứng trước một phần kinh phí cho các địa phương.
Đặc biệt, mỗi thứ trưởng được giao phụ trách một lĩnh vực, phải đeo bám và có trách nhiệm đến cùng.
Tôi đã phát biểu trước chính phủ rằng sẽ cắt giảm 2 phần 3 thủ tục. Vì vậy tinh thần là phải rà soát, mạnh dạn cắt bỏ 60% thủ tục rườm rà, không cần thiết.
Chấp nhận rủi ro, cứ mạnh cắt giảm đi.
Làm sao tiền hỗ trợ nhanh nhất đến được người dân.
Người dân đang điêu đứng, đói khổ vì Covid-19.
Nếu có sai cũng là để cho người dân nhanh được hỗ trợ.
Đừng vì thủ tục chặt chẽ dườm già mà kéo dài thời gian nữa.
Ông Đào Ngọc Dung nhấn mạnh.
Cũng theo chỉ đạo của Bộ trưởng Dung, các báo ngành, cổng thông tin của Bộ cần mở ngay chuyên mục để giới thiệu chi tiết về nghị quyết, các chính sách mới cũng như tiếp nhận giải đáp các thắc mắc.
Cần thiết lập ngay ba số điện thoại đường dây nóng tại văn phòng, Tổng cục Giáo dục nghề nghiệp, Thanh tra Bộ để tiếp nhận, giải quyết các vấn đề liên quan đến gói hỗ trợ lần này.
Văn phòng Bộ cần tổng hợp kết quả hàng ngày, hàng tuần để báo cáo Bộ trưởng.
Nếu có vướng mắc gì sẽ giải quyết ngay, Bộ trưởng Dung yêu cầu.
Thông tin tại buổi làm việc, lãnh đạo của Bộ Lao động Thương binh và Xã hội cho biết.
Gói hỗ trợ 26.000 tỷ đồng lần này, theo nghị quyết 68, có nhiều điểm mới so với gói hỗ trợ 62.000 tỷ đồng năm trước, nghị quyết 42.
Cụ thể, một điểm nghẽn của gói hỗ trợ lần trước là tiêu chí và mức hỗ trợ nhóm lao động không có hợp đồng.
Lao động tự do và một số nhóm đặc thù khác nay đã được tháo gỡ.
Chính phủ cũng đưa ra mức hỗ trợ tối thiểu, phân quyền về cho địa phương tự xây dựng.
Lao động tự do không còn nhận hỗ trợ trực tiếp từ ngân sách với mức tối đa là 1 triệu đồng một người một tháng.
Kéo dài tối đa không quá 3 tháng như trước đây.
Thay vào đó, các địa phương căn cứ điều kiện cụ thể, khả năng ngân sách địa phương.
Để xác định được người hưởng và mức hỗ trợ cụ thể, sau không thấp hơn 1,5 triệu đồng một người hoặc 50.000 đồng mỗi ngày.
Chính phủ rất hoan nghênh các địa phương hỗ trợ cao hơn mức sàn quy định.
Nghị quyết mới cũng bổ sung nhiều nhóm thụ hưởng.
Chẳng hạn, các f được hỗ trợ tiền ăn 80 đồng một ngày.
Tính từ thời điểm bùng phát dịch lần thứ tư, 27 tháng 4 đến cuối năm 2021.
Song không quá 45 ngày.
Tương đương 3,6 triệu đồng.
Các F1 nhận hỗ trợ như F xong không quá 21 ngày.
1,68 triệu đồng.
Trẻ em bị covid mười chín hoặc cách ly y tế cũng được nhà nước chi trả phí điều trị và tiền ăn.
Chưa kể mức hỗ trợ thêm 1 triệu đồng một cháu trong thời gian điều trị, cách ly.
Giáo viên mầm non kể cả trường công và tư thục.
Nghệ sĩ trong đơn vị nhà nước và hướng dẫn viên du lịch đều được hỗ trợ trực tiếp bằng tiền mặt.
Lao động nữ phải hoãn, ngừng nghỉ việc không lương hoặc mất việc, đang nuôi con nhỏ dưới 6 tuổi.
Hoặc đang mang thai còn được nhận thêm 1 triệu đồng.
Ngoài các chính sách đã được hỗ trợ theo quy định.
Thay vì được hỗ trợ 1 triệu đồng một tháng như gói hỗ trợ trước.
Người lao động tạm hoãn hợp đồng lao động, nghỉ việc không hưởng lương sẽ được hỗ trợ một lần.
Với mức là 1.855.000 đồng một người.
Nếu nghỉ việc từ 15 ngày đến dưới một tháng, hỗ trợ 3.700.000 đồng một người.
Nếu nghỉ việc từ một tháng trở lên.
Người lao động làm việc tại doanh nghiệp, hợp tác xã, đơn vị sự nghiệp công lập.
Chấm dứt hợp đồng lao động được hỗ trợ 3 triệu 700 nghìn đồng một người một lần duy nhất.
Kính thưa quý vị, việc giải ngân nhanh và hỗ trợ cho người dân và doanh nghiệp gặp khó khăn bởi dịch COVID-19 là rất quan trọng và cần thiết.
thông tin trên cũng đã khép lại chương trình của chúng tôi ngày hôm nay
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Kính chào và hẹn gặp lại.